Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do ngài Ted Osius, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu và buổi làm việc ngày hôm nay là cơ hội tốt để hai bên trao đổi về những nội dung cùng quan tâm, từ đó góp phần đưa quan hệ song phương nói chung, quan hệ hợp tác trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước nói riêng đi vào chiều sâu thiết thực.
Cảm ơn những đóng góp thực chất hiệu quả của các doanh nghiệp USABC và các doanh nghiệp Hoa Kỳ trong việc thúc đẩy quan hệ thương mại đầu tư giữa hai nước.
Trong lĩnh vực kinh tế thương mại, an ninh hàng hải, hàng không. Liên quan đến kế hoạch xây dựng hạ tầng bay và các cơ sở huấn luyện cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đoàn doanh nghiệp USABC xem xét tận dụng các hình thức hỗ trợ từ quỹ của chính phủ Hoa Kỳ nhằm hạ giá thành các sản phẩm, dịch vụ công nghệ, có kế hoạch cụ thể trong trường hợp hai bên đàm phán, ký hợp đồng về việc chuyển giao công nghệ, sản phẩm, dịch vụ.
Thay mặt đoàn doanh nghiệp cấp cao USABC, ngài Ted Osius trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp. Nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam-Hoa Kỳ, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn. Thời gian tới, USABC sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước, đề xuất những sáng kiến thiết thực hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam-Hoa Kỳ.